Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm tặng quà cho các gia đình chính sách và hộ nghèo tại tỉnh Sóc Trăng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng đã đến thăm tặng quà cho các gia đình chính sách và hộ nghèo tại thị trấn An Lạc Thôn, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Trước đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã đến thăm, tặng quà Tết các gia đình chính sách tiêu biểu như cựu chiến binh Nguyễn Văn Nô, thương binh Hà Văn Huôi, cán bộ hưu trí Trần Văn Tiễn, đều là những cán bộ hưu trí gương mẫu, cao niên tuổi Đảng.
Tại các gia đình, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã ân cần hỏi thăm, chúc sức khỏe và động viên các gia đình tiếp tục là tấm gương sáng trong phong trào thi đua tại địa phương.